Hiện trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang có hai xã là Trung Yên và Hợp Thành, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Bị tái dịch tả lợn châu Phi sau 30 ngày không phát sinh ổ dịch mới.
Trước tình hình của căn bệnh này, tỉnh Tuyên Quang đang nỗ lực triển khai nhiều biện pháp.
Nhằm ngăn chặn, khống chế không để bệnh lây lan.
Trước diễn biến dịch bệnh, tỉnh Tuyên Quang đã cung cấp 76 tấn vôi bột.
Trên 7.500 lít thuốc khử trùng cho các địa phương có dịch tả lợn châu Phi.
Để khoanh vùng, dập dịch, thành lập 87 chốt kiểm dịch tạm thời.
Một tổ cơ động để kiểm soát việc mua bán vận chuyển lợn, phun thuốc khử trùng.
Bên cạnh đó, tỉnh Tuyên Quang cũng đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố và các đơn vị liên quan.
Tiếp tục tăng cường, tập trung triển khai quyết liệt, cấp bách và đồng bộ các biện pháp phòng chống.
Khống chế bệnh dịch tả lợn châu Phi, đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến.
Nhằm nâng cao nhận thức, trách nhiệm của các cán bộ, đảng viên và người dân.
Về cách phòng chống, khống chế bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Theo nguyên tắc bảo đảm yêu cầu phòng chống dịch, vừa bảo vệ sản xuất, tiêu thụ sản phẩm thịt lợn.
Tránh gây hoang mang trong xã hội và không để người dân quay lưng với thịt lợn.